Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Kỳ Sơn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ đánh giá cao những kết quả và kinh nghiệm của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trong công tác phòng chống tham nhũng, xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Thông báo với đồng chí Vương Kỳ Sơn về các chủ trương xây dựng và chỉnh đốn Đảng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhấn mạnh tầm quan trọng then chốt của việc luôn giữ được bản chất cách mạng của Đảng Cộng sản.
Để Đảng luôn thực sự là đội tiên phong và đại diện cho lợi ích của giai cấp công nhân.
Nhân dân lao động và dân tộc, đồng thời tiêu biểu cho lương tâm và trí tuệ, đạo đức và văn minh của thời đại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Vương Kỳ Sơn nhất trí cho rằng.
Xây dựng, chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ hệ trọng, cấp bách và lâu dài.
Liên quan trực tiếp đến vận mệnh của mỗi đảng và chế độ xã hội chủ nghĩa ở mỗi nước.
Nhất trí sẽ tăng cường trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm giữa các cơ quan của hai đảng.
Hai nước trong lĩnh vực công tác quan trọng này nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Xây dựng và chỉnh đốn trong nội bộ của mỗi đảng.
Vừa góp phần tăng cường chiều sâu quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.